Tính từ ngày 29 tháng 4 cho tới nay thì trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 3.905 ca dương tính.
Trong đó thì số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.597 ca.
Số ca mắc là đối tượng được cách ly là 2.308 ca.
Riêng chùm ca bệnh tại phường Việt Hưng, quận Long Biên cho đến nay đã ghi nhận 8 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Quận Long Biên đã phong tỏa tạm thời hai khu vực là ngõ 22 Kim Quan, phường Việt Hưng.
Với 58 hộ dân trên tổng số 205 nhân khẩu.
Và ngách 15 ngõ 68 tổ 6, phường Ngọc Thụy với 80 hộ dân với tổng số 320 nhân khẩu.
Để phục vụ điều tra giám sát dịch tễ, chuyển cách ly tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang các trường hợp dương tính.
Đồng thời tổ chức điều tra dịch tễ, xét nghiệm các trường hợp liên quan.
Vào chiều ngày hôm qua, liên quan đến chùm ca bệnh mới trên địa bàn quận Long Biên.
Sở Y tế Hà Nội đã kiểm tra công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại tổ 4 phường Việt Hưng, quận Long Biên là nơi phát hiện chùm ca bệnh.
Hội đồng đạo đức trong nghiên cứu y sinh học quốc gia.
Hội đồng đạo đức đã họp xem xét đánh giá vaccine phòng COVID-19 Nanocovax.
Trên cơ sở xem xét hồ sơ, kết quả nghiên cứu và ý kiến của các thành viên tham dự họp.
Hội đồng đạo đức đã thông qua báo cáo nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng.
Giữa kỳ giai đoạn 3 với vaccine Nanocovax.
Vaccine Nanocovax cũng đạt các yêu cầu về an toàn và tính sinh miễn dịch.
Được biết, toàn bộ hồ sơ dữ liệu của vaccine.

Chuyển sang Thường trực Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc.
Nguyên liệu làm thuốc để tiếp tục xem xét trước khi trình Bộ Y tế đề xuất cấp phép khẩn cấp.
Và đây là lần thứ hai Hội đồng đạo đức họp thẩm định kết quả.
Thử nghiệm lâm sàng vaccine Nanocovax giai đoạn 3.
Liên quan đến việc 57 trường hợp dưới 18 tuổi được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Vào ngày 18 tháng 9, Phó Giám đốc phụ trách Sở Y tế thành phố Cần Thơ.
Phạm Phú Trường Giang đã ký quyết định xử lý kỷ luật đối với ông Nguyễn Kim Hải.
Giám đốc Trung tâm Y tế quận Thốt Nốt bằng hình thức cảnh cáo.
Nguyên nhân giám đốc Trung tâm Y tế quận Thốt Nốt bị xử lý kỷ luật là do vi phạm quy định.
Về tổ chức triển khai thực hiện kế hoạch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho người dưới 18 tuổi không thuộc đối tượng tiêm chủng.
Không tuân thủ quy trình quy định chuyên môn nghiệp vụ.
Vụ việc này đã gây dư luận xấu trong cán bộ công chức viên chức và nhân dân.
Làm giảm uy tín của đơn vị công tác.
Chửi bới, xúc phạm rồi xông vào hành hung cán bộ đang làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm dịch phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Một nhân viên y tế Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Xuân.
Tỉnh Phú Yên khởi tố điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trên đường từ thành phố Tuy Hòa về nhà tại xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân.
Khi đi đến chốt kiểm dịch thôn Tân Hòa, xã Xuân Sơn Nam.
Do khai báo thông tin y tế không đầy đủ cho nên Phạm Quốc Học là nhân viên y tế Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên.
Được các nhân viên y tế làm nhiệm vụ trực chốt kiểm dịch yêu cầu khai báo thông tin.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành.
Còn buông lời lẽ chửi bới xúc phạm các thành viên trong tổ công tác.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại chốt kiểm dịch.
Đề nghị đối tượng chấp hành quy định khai báo thông tin y tế.
Thì Phạm Quốc Học tiếp tục chửi bới xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó bất ngờ vung tay đấm thẳng vào mặt gây thương tích cho một cán bộ dân quân.
Đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Buộc lực lượng làm nhiệm vụ phải khống chế áp giải đối tượng Phạm Quốc Học về trụ sở để làm việc.
Và qua kiểm tra tại thời điểm xảy ra vụ việc, Phạm Quốc Học không có bằng lái xe mô tô.
Và đã sử dụng rượu bia.
Chỉ còn ít ngày nữa, thành phố Hà Nội sẽ hết thời gian giãn cách xã hội. Hiện nay.
Đang có những điều chỉnh về biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo hướng linh hoạt kịp thời.
Phù hợp với tình hình thực tiễn.
Và để kiểm soát tốt dịch bệnh, việc phong tỏa sẽ không tiến hành ở quy mô lớn.
Mà chỉ thực hiện ở quy mô hẹp nhất với các điểm phong tỏa.
Cùng với các lực lượng khác, các chiến sĩ công an cơ sở đang ngày đêm bám địa bàn.
Triển khai đồng bộ các biện pháp với mong muốn quyết tâm nhanh chóng khống chế dịch bệnh.
Sau đây là ghi nhận trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Đây là điểm cách ly phong tỏa tại khu phố H9, phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Với đặc thù là khu dân cư có nhiều ngõ ngách nhỏ, các khu tập thể liền sát nhau.
Ngay khi phát hiện ca f, các điểm chốt nhỏ đã được thiết lập.
Các chiến sĩ công an phường được phân công nhiệm vụ trực chốt 24 trên 24 giờ.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa tuyên truyền nhắc nhở người dân tuân thủ nghiêm việc cách ly tại nhà.
Tôi cảm thấy rằng là các đồng chí công an trực ở cái chốt này.
Rất là tận tình.
Các đồng chí không quản ngày đêm, không quản mưa gió.
Tức là mấy hôm vừa rồi này là mưa gió rất to.
Nhưng mà có những cái nhà mà người ta gọi đồ ship vào.
Thì các bạn tình nguyện viên các bạn chỉ làm đến khoảng 9 giờ các bạn nghỉ.
Thế thì các đồng chí công an này là phải từng người một, từng người một.
Coi như là đưa vào đến tận gia đình.
Tôi thấy các đồng chí rất là tận tình.
Mà trong người dân của tổ dân phố chúng tôi.
Cũng lên Zalo bảo.
Cũng nói ở trên Zalo là rất cảm ơn các đồng chí công an.
Vì các đồng chí công an rất gần với dân.
Với quan điểm tuyệt đối không được chủ quan, lơ là và bị động.
Lực lượng công an cơ sở trên địa bàn phường Thanh Xuân Nam.
Đã chia thành nhiều tổ công tác.
Hàng ngày đi kiểm tra nhắc nhở các cửa hàng kinh doanh thực hiện nghiêm quy định phòng dịch.
Đồng thời phối hợp với tổ tự quản bảo vệ vững chắc các khu phố thuộc vùng xanh.
Những trường hợp mua thuốc về ho sốt, cảm, hát hơi sổ mũi.
Đau mỏi người thì được nhân viên là lấy lại thông tin.
Ghi vào tờ khai y tế giấy và gửi lên phòng y tế trước 4 giờ chiều hàng ngày.
Còn những trường hợp như các cụ mua hàng thông dụng bình thường không cầm điện thoại.
Và không quét được mã QR.
Thì nhà thuốc sẽ lấy thông tin và ghi vào sổ.
Theo dõi hàng ngày, có ngày tháng đầy đủ.
Tại các điểm chốt F0 chúng tôi có xây dựng cái sở chỉ huy.
Bên đó có lắp các hệ thống camera.
Và phục vụ cho việc là quản lý giám sát từ phía ngoài.
Đồng thời cũng để đôn đốc nhắc nhở.
Đối với cán bộ chiến sĩ trực chốt bên trong.
Là không thực hiện đúng cái trách nhiệm của mình.
Chúng tôi đã có cái kịp thời để chấn chỉnh ngay.
Chúng ta cũng đã làm tốt công tác tuyên truyền.
Người dân, ý thức của người dân đã được nâng cao.
Tự phòng ngừa đấy chính mình.
Nên là hiệu quả công tác phòng chống dịch trên địa bàn phường.
Cũng đã có những cái bước đáng kể.
Ngoài nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Tại các khu phong tỏa, cách ly, các điểm chốt.
Lực lượng công an cơ sở còn hỗ trợ đơn vị y tế.
Trong việc truy vết đôn đốc.
Yêu cầu người dân đi xét nghiệm sàng lọc.
Và tiêm vaccine covid mười chín.
Quyết tâm không để tiềm ẩn nguy cơ mầm bệnh lây lan trong cộng đồng.
Chúng tôi triển khai cái việc là giữ vững vùng xanh.
Xanh hóa vùng vàng và thu hẹp vùng đỏ.
Thì lực lượng công an quận đã phối hợp với lực lượng y tế.
Và Ủy ban dân 11 phường.
Tổ chức phong tỏa các khu vực có.
F.
Khu vực cách ly y tế.
Chúng tôi tổ chức củng cố.
249 chốt vùng xanh ở trên địa bàn.
Trong đó là bố trí nhiều lực lượng cùng tham gia.
Rồi công an các phường.
Giao cho cán bộ chiến sĩ phụ trách các khu dân cư.
Phụ trách từng con phố, từng ngõ, từng ngách.
Ở trên địa bàn để làm sao kiểm soát tốt.
Không để xảy ra tình trạng là chặt ngoài lỏng trong.
Những nỗ lực không mệt mỏi của lực lượng công an.
Cơ sở đang góp phần kiểm soát tốt dịch COVID-19 trên địa bàn.
Tuy vậy, dịch bệnh có thể còn diễn biến phức tạp.
Với tinh thần chủ động, lực lượng công an sẽ tiếp tục khẳng định.
Vai trò là lực lượng tuyến đầu.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Vừa bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Vừa là điểm tựa tinh thần.
Chỗ dựa vững chắc của nhân dân.
Trong cuộc chiến phòng chống dịch covid mười chín.
Bản tin 113 online tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Người dân tại phường 2 thành phố Sóc Trăng.
Vừa xôn xao trước vụ án ba chị em là chủ quán nhậu bị sát hại.
Và liên quan đến vụ án này, vào sáng ngày hôm nay.
Đại tá Nguyễn Minh Ngọc, Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tạm giữ hình sự.
lê văn phương sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
ngụ tại huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, Phương sống như vợ chồng với chủ quán nhậu.
Su Su trên đường Dương Kỳ Hiệp, phường 2, thành phố Sóc Trăng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Phương khai nhận.
Do có mâu thuẫn tiền bạc cho nên đã thuê nhà trọ ở riêng.
Vào chiều ngày 18 tháng 9, Phương đến quán Su Su.
Thì xảy ra cự cãi với ba chị em chủ quán.
Hậu quả, Phương dùng hung khí đâm ba chị em.
Khiến hai người thiệt mạng tại chỗ.
Nạn nhân còn lại đang cấp cứu trong bệnh viện.
Sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo công an tỉnh Sóc Trăng.
Trực tiếp gọi điện cho Phương vận động ra đầu thú.
Đến đêm ngày hôm qua, Phương đến công an phường 3 thành phố Sóc Trăng đầu thú.
Còn tại Thanh Hóa cũng vừa xảy ra vụ.
Một nhóm đối tượng bịt mặt mặc áo mưa che kín người.
Điều khiển xe máy không có biển kiểm soát.
Ngang nhiên lao vào nhà chém trọng thương hai người khác.
Các đối tượng liên quan đến vụ án xảy ra.
Tại xã Nga Trường, huyện Nga Sơn.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với công an huyện Nga Sơn bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi giết người.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Bùi Văn Thảo, Đỗ Xuân Hưởng và Mai Văn Lệnh.
Theo tài liệu điều tra ban đầu.
Do có mâu thuẫn từ trước với Bùi Văn Thảo tức Thảo Thủy.
Khoảng 19 h ngày chín tháng 9.
Anh Bùi Văn Học đã đến nhà của Thảo.
Đứng ngoài cửa chửi bới thách thức Thảo.
Và ở ngay trước cửa nhà.
Vì bực tức cho nên Thảo đã gọi điện thoại cho hai đàn em của mình.
Là Đỗ Xuân Hưởng và Mai Văn Lệnh.
Mang theo hung khí đến nhà của anh Học.
Và tại đây các đối tượng đã dùng dao tuyếp sắt.
Đánh anh Bùi Văn Học bị trọng thương tại vùng đầu.
Đồng thời chém trọng thương anh Bùi Văn Đức.
Là anh trai của Học.
Ngay sau khi gây án, các đối tượng này nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Sau thời gian 7 ngày tích cực điều tra.
Truy xét, lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã xác minh làm rõ và bắt giữ các đối tượng gây án.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bắt giữ nhanh đối tượng Lê Ngọc Hoàng.
Sinh năm 1990.
Trú tại phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ.
Vì đã có hành vi cướp tài sản tại cửa hàng Viettel Store.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó Hoàng điều khiển xe máy.
Từ nhà đến khu vực siêu thị Copmart Tam Kỳ.
Rồi để xe tại đây.
Hoàng đi bộ đến đối diện cửa hàng Viettel Store.
Gần cổng siêu thị để tìm cơ hội cướp tài sản.
Khi thấy trong cửa hàng chỉ còn ba người nhân viên.
Và một người bảo vệ đứng ngoài cửa.
Hoàng dùng dao đe dọa nhân viên của cửa hàng điện thoại.
Sau đó lấy tiền trong ngăn kéo.
Rồi bỏ chạy.
Nghe tiếng chi hô của nhân viên cửa hàng điện thoại.
Một số người dân địa phương đã cùng với lực lượng công an.
Thành phố Tam Kỳ.
Truy đuổi và khống chế bắt giữ đối tượng Hoàng.
Tăng vật thu giữ trên người đối tượng.
Là hơn 90 triệu đồng và một con dao Thái Lan.
Tại cơ quan công an, Hoàng khai nhận.
Đang là nhân viên tư vấn bảo hiểm.
Do túng quẫn cho nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Quảng Ngãi vừa khống chế.
Một đối tượng say xỉn có biểu hiện bệnh tâm thần.
Đã cầm dao xông vào nhà dân.
Hăm dọa và gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng là Đặng Phương.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Trú tại xã Phổ Phong, thị xã Đức Phổ.
vào ngày mười sáu tháng chín
Sau khi uống rượu, đối tượng đã xông vào.
Một số nhà người dân thuộc tổ dân phố.
Quyết Thắng, phường Trương Quang Trọng.
Lấy dao đe dọa gây dối trật tự công cộng.
Tiếp nhận tin báo.
Cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã khống chế đối tượng, thu giữ hai con dao.
Và hai cây kéo.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
Còn bây giờ xin mời quý khán giả.
Cùng quay trở lại với các nội dung đáng chú ý khác.
Của chương trình An ninh toàn cảnh.